Liên quan đến vụ 5 người ngộ độc ăn cá nóc tại Hậu Giang, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Sau nhiều giờ cấp cứu và điều trị tích cực, hiện tại tất cả các bệnh nhân bị ngộ độc cá nóc đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 3, cả 5 người ngụ ở huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang bị ngộ độc.
Sau khi ăn canh chua cá nóc và được người nhà đưa đi cấp cứu.
Khi chuyển viện lên Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ vào tối ngày bảy tháng 3.
Thì 3 trong số 5 người lâm vào tình trạng nguy kịch do ngộ độc nặng.
Sau nhiều giờ cấp cứu tích cực, với sự nỗ lực của các bác sĩ khoa cấp cứu.
Đến sáng ngày 9 tháng 3, các bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và phục hồi nhanh chóng.